Để đảm bảo an toàn tính mạng cho người dân khi mùa mưa đang đến gần.
Quận Bình Thạnh, thành phố Hồ Chí Minh vừa đề xuất phương án di rời 32 căn nhà tiếp giáp tuyến bờ kè Thanh Đa bị sạt lở nhiều tháng qua.
Theo Ủy ban Nhân dân quận Bình Thạnh, Thành phố Hồ Chí Minh, kết quả quan trắc sau sự cố sạt lở xảy ra tại bờ kè kênh Thanh Đa cho thấy.
Hiện tượng sụt lún vẫn tiếp diễn, nền của công trình còn sụt lún và trượt ra phía sông.
Vì thế, địa phương đề xuất tiếp tục di dời 32 hộ dân gần tuyến kè để đảm bảo an toàn khi mùa mưa đến.
Trước đó, 15 hộ trong khu vực nguy hiểm đã được địa phương sơ tán từ khi sự cố xảy ra.
Theo phương án mới đề xuất, trong giai đoạn 1, địa phương tập trung xây dựng kiên cố tuyến kè Thanh Đa để ổn định nền đất.
Và thực hiện di dời người, tài sản 32 căn nhà, kết hợp khảo sát, kiểm tra để làm cơ sở thực hiện bồi thường.
Hỗ trợ tái định cư khi dự án được duyệt.
Trước mắt, người dân sẽ được hỗ trợ kinh phí để ổn định cuộc sống.
Trong giai đoạn 2, Sở Giao thông Vận tải thành phố phối hợp với quận Bình Thạnh xây dựng đường giao thông dọc tuyến kè.
có lộ giới 16 m, kết nối ra đường Ung Văn Khiêm.